Vào đêm qua mùng 2 tháng 9, trên quốc lộ 6 đoạn qua đèo Triềng Đông, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La đã xảy ra một vụ tai nạn khiến hai người chết, một người bị thương.
Cụ thể, một chiếc xe container chở ngô do tài xế Lò Văn Thỏa sinh năm 1973 điều khiển đến khu vực đèo Trường Đông đã mất phanh và đâm vào ba nhà dân ở ven đường.
Hậu quả của vụ tai nạn khiến vợ chồng anh Lò Văn Điền sinh năm 1983 và chị Quang Thị Le sinh năm 1987, ngụ tại một trong ba căn nhà ven đường, thiệt mạng tại chỗ.
Lái xe cũng bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương đã có mặt tại hiện trường để hỗ trợ gia đình cũng như làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.